Thiệt hại do rét, mưa tuyết gây ra vẫn tăng nhanh, nhất là tại các địa bàn vùng cao của các tỉnh như là Lai Châu, Lào Cai hay là Cao Bằng.
Tại tỉnh Lào Cai, tổng thiệt hại do mưa tuyết gây ra tại Lào Cai đến thời điểm 15 giờ ngày 28 tháng 1 là trên 40 tỷ đồng.
Mặc dù thời tiết đã ấm dần lên, song những con số thống kê thiệt hại, đặc biệt là trong ngành nông nghiệp của tỉnh Lào Cai vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Đã có 622 con gia súc của các hộ dân ở 8 trong số 9 huyện bị chết, 600 hecta rau hoa các loại cùng hơn 7.000 hecta cây dược liệu bị tuyết che phủ.
Để tháo gỡ khó khăn và giúp người dân sớm ổn định đời sống, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đề nghị Trung ương, các bộ ngành hỗ trợ đột xuất cho tỉnh Lào Cai 20 tỷ đồng.
Và một chiếc xe chuyên dụng để phá băng tuyết theo như định mức dự thảo thay đổi quyết định 142 và 49 của Thủ tướng.
Theo báo cáo nhanh từ Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn Lai Châu, đến thời điểm này, toàn tỉnh thống kê được hơn 550 con trâu bò chết trong đợt rét đậm rét hại vừa qua.
Và dự kiến con số này sẽ còn tăng trong những ngày tới.
Nguyên nhân số gia súc chết tăng mạnh do địa hình hiểm trở, xa xôi, nhiều bản xa trung tâm, nhiều nơi không có phương tiện hỗ trợ thông tin nên công tác rà soát, thống kê chậm.
Bên cạnh đó, Lai Châu là tỉnh miền núi có vùng bị ảnh hưởng mưa tuyết và băng giá rộng.
Hơn 30 xã vùng cao nên số gia súc bị kiệt sức do rét lớn.
Khi nắng ấm, người dân không cứu chữa kịp thời nên trâu bò bị cước hoặc phát bệnh chết.
Tại Quảng Bình, báo cáo của người dân với các cấp chính quyền cho biết trên địa bàn đã có 363 con trâu bò bị chết rét.
Tập trung chủ yếu tại các huyện Lệ Thủy, Quảng Ninh, Bố Trạch, Quảng Trạch, Tuyên Hóa, Minh Hóa.
Trong khi đó, tính đến 17 giờ chiều ngày 28 tháng 1, đã có 922 con gia súc bị chết rét trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Số lượng gia súc chết rét tập trung nhiều nhất ở các huyện có nền nhiệt thấp như Hạ Lang, Nguyên Bình, Bảo Lạc, Trùng Khánh, Thạch An.